Thưa quý vị, vào thời điểm cuối năm 2021, đầu năm 2022, công tác phòng chống tệ nạn mại dâm ở Quảng Ngãi có những chuyển biến tích cực.
Nhiều đường dây ổ nhóm quy mô đã bị triệt xóa, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự xã hội trên địa bàn.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã lập chuyên án triệt phá thành công đường dây môi giới mại dâm.
Chứa mại dâm và bán dâm do đối tượng Nguyễn Thị Xuân, 38 tuổi, tạm trú tại số nhà 101 trên 53 Nguyễn Đình Chiểu, thành phố Quảng Ngãi.
Cầm đầu chuyên cung cấp nữ bán dâm cho nhà nghỉ, khách sạn, karaoke trên địa bàn Quảng Ngãi.
Công an đã bắt giữ ba đôi nam nữ đang mua bán dâm, tạm giữ tăng vật của các đối tượng liên quan gồm nhiều ô tô, mô tô, số tiền hàng chục triệu đồng.
Khám xét chỗ ở của Nguyễn Thị Xuân phát hiện nhiều loại ma túy và phương tiện sử dụng ma túy.
Nói chung là 300, 400, 500 bất kể là em lấy 50 nghìn.
Mấy chỗ kia thì họ trả lương là 8 triệu, 10 triệu, nhưng em nói là thôi ở chị thì chị lấy tiền bàn, còn bàn karaoke mà 500 thì bàn bay mà 500 em lấy 100.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an phường Nghĩa Lộ phát hiện bắt quả tang tụ điểm chứa mại dâm.
Tại tiệm hớt tóc Minh Tâm ở hẻm 44 trên 5 đường Trần Thế Sương, phường Nghĩa Lộ, do đối tượng Nguyễn Mỹ, 24 tuổi, ở thành phố Quảng Ngãi làm chủ.
Tại đây có hai đôi nam nữ đang thực hiện hành.
Vi mua bán dâm và một người khách đang chờ mua dâm.
Phần lớn thiếu nữ bán dâm nghỉ học sớm theo lời rụ rỗ, tham gia đường dây ổ mua bán dâm.
Thời gian qua, lực lượng công an Quảng Ngãi thường xuyên phối hợp với các cơ quan ban ngành địa phương.
Đề ra những biện pháp giải pháp phòng ngừa ngăn chặn tình trạng lợi dụng kinh doanh các dịch vụ nhà hàng, nhà nghỉ, khách sạn, karaoke, massage.
Để tổ chức các hoạt động mại dâm.

phần lớn khiếu nữ bán dâm nghỉ học sớm theo lời dỗ tham gia đường dây ổ mua bán dâm